Thời gian gần đây, Bộ Y tế nhận được thông tin phản ánh một số cơ sở tiêm chủng có tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Và kết hợp hai loại vaccine không theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Điều này có thể ảnh hưởng đến tính thống nhất trong việc chỉ đạo, điều hành và thực hiện chiến lược tiêm chủng của Việt Nam.
Chính vì vậy, ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có văn bản hỏa tốc gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố về việc thực hiện nghiêm công tác tiêm chủng.
Cụ thể, Bộ Y tế đề nghị cơ sở, Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng.
Tổ chức tiêm chủng cho tất cả trường hợp từ 18 tuổi trở lên theo quy định tại nghị quyết số 21 của Chính phủ về việc mua và sử dụng vaccine phòng covid mười chín.
Quyết định số 3355 của Bộ Y tế về việc ban hành kế hoạch triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời, Bộ Y tế yêu cầu các sở y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo hướng dẫn cơ sở tiêm chủng trên địa bàn sử dụng kết hợp hai liều vaccine phòng COVID-19.
Theo đúng hướng dẫn tại công văn số 6030 ngày 27 tháng 7 và công văn số 7548 ngày 10 tháng 9 của Bộ Y tế về tiêm hai liều vaccine phòng COVID-19.
Nếu có các cách kết hợp vaccine khác, Bộ Y tế sẽ hướng dẫn sau.